Tiếp tục các hoạt động trong chuyến thăm cấp nhà nước tới Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Hôm qua ngày 13 tháng 5, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã đi thăm tỉnh Phúc Kiến.
Địa phương Duyên Hải nằm ở phía đông nam Trung Quốc.
Tại thành phố Phúc Châu, thủ phủ tỉnh Phúc Kiến, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp thân mật lãnh đạo tỉnh Phúc Kiến tới thăm Trung tâm Dịch vụ Hành chính Phúc Châu.
Chiều tối ngày 13 tháng 5 tại thành phố Phúc Châu, tỉnh Phúc Kiến, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp đồng chí Vưu Quyền.
Ủy viên Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, Bí thư tỉnh ủy, Chủ nhiệm Ủy ban Thường vụ Nhân đại tỉnh Phúc Kiến và đồng chí Vu Vĩ Quốc, tỉnh trưởng tỉnh Phúc Kiến.
Chủ tịch nước chúc mừng lãnh đạo và nhân dân tỉnh Phúc Kiến về những thành tiệu phát triển kinh tế xã hội trong gần 40 năm cải cách mở cửa.
Nhất là về phát triển kết cấu hạ tầng, thu hút đầu tư nước ngoài, chuyển đổi mô hình tăng trưởng, xóa đói giảm nghèo.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị tỉnh Phúc Kiến tăng cường nhập khẩu các mặt hàng Việt Nam có thế mạnh, nhất là nông, lâm, thủy hải sản.
Khuyến khích các doanh nghiệp có thực lực tăng cường đầu tư vào các lĩnh vực xây dựng kết cấu hạ tầng, nông nghiệp công nghệ cao, năng lượng sạch.
Tổ chức đa dạng các hoạt động giao lưu nhân dân, nhất là giữa thế hệ trẻ. Ủng hộ các trường đại học hai bên triển khai các hình thức hợp tác phù hợp như trao đổi sinh viên.
Nghiên cứu khoa học, tăng cường các hoạt động quảng bá văn hóa, xúc tiến du lịch.
Sau buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã chứng kiến lễ ký kết thỏa thuận về thiết lập quan hệ hợp tác hữu nghị giữa tỉnh Quảng Ninh và tỉnh Phúc Kiến.
Trước đó, chiều cùng ngày, đến thăm Trung tâm Dịch vụ Hành chính Phúc Châu, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã nghe giới thiệu sơ lược về quá trình phát triển của khu dịch vụ hành chính Phúc Châu.
Các hạng mục về hành chính một cửa tại trung tâm, sơ đồ và cách thức giải quyết các dịch vụ cũng như tham quan một số dịch vụ tự động làm ngoài giờ hành chính.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân cũng đã đi thăm khu phố cổ Tam Phường Thất Hạng, một điểm đến du lịch nổi tiếng ở Phúc Châu.
Hiện nay khu phố Tam Phường Thất Hạng vẫn duy trì bố cục phường ngõ thời kỳ đời Đường và đời Tống, đến nay vẫn bảo tồn hơn 200 tòa kiến trúc cổ.
Tại khu phố cổ, tỉnh Quảng Ninh của Việt Nam hiện đã mở gian hàng giới thiệu về tiềm năng du lịch của tỉnh.